Tại Hà Nội, Giáo hội Phật giáo Việt Nam tổ chức họp báo để thông tin về chương trình Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak năm 2000.
Đây là sự kiện đối ngoại quan trọng, góp phần nâng cao vai trò của Phật giáo Việt Nam trong hội nhập quốc tế.
Khẳng định truyền thống lịch sử, giá trị nhân bản của Phật giáo, tăng cường mối quan hệ giữa Giáo hội Phật giáo Việt Nam với Giáo hội Phật giáo các nước trên toàn thế giới.
Đây là lần thứ ba Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak được tổ chức với chủ đề.
Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.
Đại lễ Phật đản năm 2019 sẽ được tổ chức từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 năm.
Tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Với sự tham dự của khoảng 105 nước.
Và vùng lãnh thổ, hơn 500 phái đoàn quốc tế và khoảng 1.500 đại biểu là các lãnh đạo giáo hội.
Giáo sư, tiến sĩ, nhà nghiên cứu cũng như các nguyên thủ quốc gia cùng hàng nghìn tăng ni Phật tử trong và ngoài nước.